Đồng, nhích tăng 1,7% so với cùng kỳ năm trước, nếu loại trừ yếu tố giá giảm 0,3%, trong khi cùng kỳ năm 2021 chỉ tăng vỏn vẹn 0,7%. Thứ hai, nền kinh tế Việt Nam phụ thuộc khá nhiều vào nguyên vật liệu nhập khẩu. Hiện nay tổng cầu thế giới tăng nên nguyên vật liệu nhập khẩu hàng hóa thế giới cũng tăng rất cao, có nhiều mặt hàng tăng gấp 2 lần so với đầu năm. Như vậy, nhập khẩu lạm phát không thể tránh khỏi. Thứ ba, đứt gãy chuỗi cung ứng chính là nguyên nhân gây ra lạm phát cao trên thế giới. Đứt gãy chuỗi cung ứng nhiên liệu, khí đốt khiến lạm phát châu Âu tăng rất mạnh trong vỏn vẹn 2 tháng đầu năm, lên tới 5,1% trong khi mục tiêu điều hành chỉ khiêm tốn 2%. Dưới tác động của xăng dầu, nhiều mặt hàng thực phẩm tiêu dùng gần đây liên tục tăng giá.
Buộc các siêu thị phải nỗ lực tính cách ghìm cương hàng hóa.
Đại diện chuỗi siêu thị T-Mart thông tin dầu ăn, mì gói và sữa hiện đang là mặt hàng tăng giá nhiều nhất.
Từ đầu năm đến nay, cùng với việc xăng dầu tăng giá là các nhà cung cấp liên tục điều chỉnh giá bán các mặt hàng.
Như dầu ăn, nước mắm, mì gói với mức tăng khoảng mười năm.
Đại diện đơn vị điều hành Copmark chia sẻ, siêu thị sẽ xem xét kỹ lưỡng từng nhóm hàng.
Trước khi quyết định tăng giá bán sản phẩm.
Đối với những mặt hàng đề xuất bất hợp lý, siêu thị sẽ bác bỏ và không chấp nhận mức giá tăng mà các nhà cung cấp đề xuất.
Trong khi đó, phía siêu thị Bixi với năng lực bán hàng mạnh mẽ, họ đã dùng hiệu quả kinh doanh của mình.
Để ký hợp đồng bao tiêu với các nhà cung cấp, thời hạn kéo dài hàng năm.
Yếu tố giá thành cũng đã được thỏa thuận rõ trong hợp đồng, do đó hiện giá bán của siêu thị này tạm thời chưa bị ảnh hưởng.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã trả lời chất vấn về tình hình sản xuất, nhập khẩu, cung ứng xăng dầu.
Công tác điều hành giá xăng dầu thời gian qua tại phiên họp thứ 9 Thường vụ Quốc hội.
Đây là phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên được tổ chức tại phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Trả lời câu hỏi chất vấn của đại biểu Quốc hội liên quan đến vấn đề cung ứng xăng dầu thời gian vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết, những ngày qua, giá xăng dầu thế giới tăng đột biến là do đứt gãy nguồn cung từ những nước sản lượng lớn. Cuộc xung đột Nga-Ukraine làm thị trường xăng dầu thế giới bị đảo lộn. Trong cái bối cảnh ấy.

Tới 35 đến 40% sản lượng dầu trong nước mỗi tháng mà lại là giảm một cách rất là đột ngột.
Từ 100% cái công suất sản xuất mà giảm xuống có lúc chỉ 55%.
Và trong những cái khi cao hơn trong 3 tháng qua thì chỉ lên được đến 80% công suất.
Theo cái số liệu của Hiệp hội xăng dầu và số liệu báo cáo của các cái doanh nghiệp đầu mối.
Thì lúc đó tồn dư hàng trong nước còn khoảng 1,2 triệu tấn, 1,2 triệu khối.
Cái lượng chúng ta sản.
Xuất ra từ hai nhà máy lọc dầu là 900 mét khối.
Và chúng ta nhập ở cái thời điểm 15 tháng 2 là 900 ngàn khối.
Như vậy là chúng ta có là 3 triệu khối đủ cái điều kiện để cung ứng cho đến hết tháng 3.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước lên cao nhất trong 8 năm qua.
Đã ảnh hưởng đến sản xuất, phát triển kinh tế và đời sống của nhân dân.
Đề nghị Bộ trưởng có giải pháp như thế nào trong thời gian tới?
Để đảm bảo hài hòa lợi ích.
Giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân, đảm bảo đủ nguồn cung xăng dầu trong nước.
Và chúng ta biết là biên độ giá tăng của thế giới là 40 đến 6%.
Nhưng mà biên độ của chúng ta là chỉ có 29 cho đến.
Như vậy là cái cao nhất của chúng ta là cận dưới của thế giới.
Thì như thế đủ thấy là chúng ta đã nỗ lực rất là cao.
Để làm được việc này thì Bộ Công Thương cùng Bộ Tài chính đã thực hiện cái chức năng của mình.
Là điều hành rất là linh hoạt cái quỹ bình ổn.
Mặc dù là số dư quỹ không còn lớn.
Nhưng mà cũng đã cố gắng là đưa ra cái mức.
Hỗ trợ từ 500 đến 1.500 trên 1 lít xăng dầu.
Và vì thế thì cái giá xăng dầu cũng đã giảm.
Và gần đây khi mà giá tăng phi mã như thế thì Bộ cũng đã nỗ lực là tham mưu.
Cùng với Bộ Tài chính tham mưu cho Chính phủ ban hành cái nghị quyết.
Để kiến nghị với Ủy ban thường vụ Quốc hội xem xét có thể giảm cái thuế xăng, thuế môi trường.
Để góp phần là giảm hơn cái giá xăng dầu ở trong nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng cho biết, qua thanh tra 16.
Trên 17.000 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Chỉ có 211 cửa hàng có hiện tượng đóng cửa.
Trong đó phần lớn là do kỹ thuật.
Một số nói không có hàng do những cửa hàng này nhận hàng từ nhà máy Nghi Sơn.
Nên khi nhà máy đột ngột giảm nguồn cung thì không dễ đi nhận hàng đầu mối khác.
Bộ đã điều hành, chia sẻ nguồn cung và hiện nay các cửa hàng đã hoạt động lại bình thường.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng cho biết, lực lượng chức năng đang tiến hành thanh tra đồng bộ.
Doanh nghiệp có chức năng nhập khẩu xăng dầu.
Nếu phát hiện doanh nghiệp đầu mối không thực hiện đúng chức năng.
Thì dứt khoát xử lý nghiêm, thậm chí đình chỉ kinh doanh và rút giấy phép. Thưa quý vị, hậu Covid là vấn đề được rất nhiều người dân quan tâm lúc này. Tại các bệnh viện thì nhiều người vì tâm lý hoang mang lo sợ mà đã đi khám để kiểm tra sức khỏe hậu Covid. Cũng bởi vậy, tại một số cơ sở y tế đã triển khai các gói khám dịch vụ hậu Covid thu hút rất nhiều người dân đến. Mời quý vị theo dõi.
Những ngày này, dù mất cả thời gian lẫn tiền bạc, nhưng khoa khám bệnh của bệnh viện.
Vẫn có rất nhiều bệnh nhân đến kiểm tra sức khỏe sau khi khỏi covid 19.
Hầu hết người dân đều trong tâm lý lo lắng về các triệu chứng mắc phải hậu Covid-19.
Mình khám hậu Covid, mình vừa khỏi xong.
Trong quá trình bị thì mình cũng thấy bình thường, không có vấn đề gì cả.
Nó cũng như cảm cúm bình thường thôi.
Mà chỉ có cái là nó ho hơi dai dẳng và khi ho.
Có một chút đờm ấy, thì có duy nhất một lần thôi là mình thấy đờm là có một chút máu.
Thì mình muốn kiểm tra cho chắc chắn.
Hậu Covid thời điểm hiện tại là chẩn đoán loại trừ.
Tức là sau khi ta loại trừ tất cả các bệnh lý ở các cơ quan đó.
Thì được chẩn đoán là hậu Covid.
Ví dụ bệnh nhân vào viện với triệu chứng khó thở.
Ta phải loại trừ các cái triệu chứng khó thở.
Chủ yếu ở cơ quan tim mạch và hô hấp.
Sau đó thì mới triển.
Đoán được là hậu Covid.
Những cái bệnh nhân có triệu chứng hậu Covid thì nên đi khám.
Vì nhu cầu của người dân tăng cao.
Nên rất nhiều bệnh viện đã nở rộ các dịch vụ khám hậu covid mười chín.
Với các mức giá và ưu đãi khác nhau.
Giao động từ 1 đến cả chục triệu đồng cho một gói.
Việc người dân lo lắng là không sai.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Không phải bệnh nhân nào cũng mắc hậu covid mười chín.
Và cũng không phải tất cả F0 sau khi đã âm tính.
Đều phải làm.
Các chỉ định cận lâm sàng quá mức cần thiết.
Như vậy sẽ gây tốn kém, lãng phí.
Ảnh hưởng đến kinh tế của người dân.
Đối với đa số các trường hợp hậu Covid.
Thì chúng ta không cần phải duy trì các cái thuốc men gì.
Trừ những trường hợp rối loạn.
Của các cơ quan bộ phận.
Mà có chuyên gia thẩm định và sẽ kê đơn.
Thì đa số mọi người sẽ có một cái chế độ.
Làm việc hợp lý, tập luyện vận động, đi bộ.
Hoặc là dinh dưỡng hợp lý.
Thì người không cần phải lo lắng.
Mặc dù tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong.
Do Covid 19 hiện ở mức thấp.
Nhờ hiệu quả bao phủ vaccine.
Nhưng với những hiểu biết còn hạn chế.
Về hậu Covid 19 khó tránh.
Việc nhiều người vẫn đang rất lo lắng.
Về rủi ro, tổn hại sức khỏe.
Nỗi lo này là không sai.
Và nó cũng giúp cho chúng ta không chủ quan.
Trước dịch bệnh. Tuy nhiên.
Người dân không nên lo lắng thái quá.
Cần tuân thủ theo khuyến cáo của bác sĩ.
Tranh khám bệnh tại những cơ sở y tế.
Không uy tín dẫn đến tiền mất.
từ nửa đầu tháng hai tổng giá trị xuất khẩu

tăng bốn mươi hai so với cùng kỳ năm trước
đây là mức tăng trưởng lạc quan nhất
Sang EU đạt 20,2 triệu đô la Mỹ, tăng 40,2% so với cùng kỳ năm trước. Đây là mức tăng trưởng lạc quan nhất sau nhiều tháng chững hoặc sút giảm sâu.
Hiện nay, Hà Lan, Bỉ, Đức và Tây Ban Nha.
Là bốn thị trường xuất khẩu cá tra đơn lẻ.
Lớn nhất trong khối của các doanh nghiệp.
Thủy sản Việt Nam. Trong đó, Hà Lan.
Là thị trường lớn nhất chiếm 36.
Tổng giá trị xuất khẩu sang thị trường này.
Hiện vẫn còn 36 container của các doanh nghiệp.
Điều Việt Nam giá trị khoảng 162 tỷ đồng.
Đã và đang đến các cảng của Italy.
Trong tháng 3 nhưng bị mất quyền kiểm soát.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết.
Cơ quan này đã tìm cách tháo gỡ khó khăn.
Cho các doanh nghiệp. Cụ thể.
Ngay khi nắm bắt thông tin về vụ việc.
Bộ đã chỉ đạo tham tán thương mại.
Tại Italia trực tiếp đến cảng Genova.
Napoli là những nơi mà các lô hàng.
Được đưa đến làm việc với đơn vị.
Quản lý cảng, hãng tàu, ngân hàng.
Và chính quyền địa phương đề nghị tạm thời.
Chưa tiến hành giao hàng để có thời gian.
Làm rõ vụ việc.